Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Nam tổ chức hội nghị trao quyết định chủ trương đầu tư cho hai dự án lớn với tổng số vốn đầu tư gần 5.000 tỷ đồng.
Dự án thứ nhất là cụm cảng Yên Lệnh, Hà Nam với quy mô diện tích gần 63 hectare, tổng mức đầu tư 2.625 tỷ đồng.
Dự án là cảng thủy nội địa và cung cấp các dịch vụ logistics, phục vụ nhu cầu giao nhận, xếp dỡ, lưu kho và phân phối hàng hóa, thông quan hàng hóa nội địa và xuất nhập khẩu.
Dự án thứ hai là nhà máy sản xuất và lắp ráp ô tô với quy mô diện tích gần 22 hectare, tổng mức đầu tư là 2.277,4 tỷ đồng.
Nhà máy sản xuất và lắp ráp xe ô tô đến 9 chỗ theo tiêu chuẩn hiện hành, cung cấp dịch vụ bảo dưỡng, sửa chữa ô tô và xe có động cơ khác.
Đây là hai dự án có tác động mạnh mẽ, thúc đẩy phát triển công nghiệp của tỉnh Hà Nam. Dự án đi vào hoạt động sẽ đem lại hiệu quả kinh tế xã hội rất lớn cho tỉnh.